Như máy thở, hệ thống oxy dòng cao. Nhiều chuyên gia cho rằng nếu không ứng phó quyết liệt và nhanh chóng thì Bình Dương sẽ gặp những hệ lụy rất to lớn do Covid-19.
Bởi đây là địa phương có nhiều người nhập cư và diễn biến dịch phức tạp không kém gì tp hcm, trong khi năng lực y tế lại yếu hơn rất nhiều.
Một vấn đề quan trọng khác bên cạnh y tế là chăm lo cho người lao động để vượt qua đại dịch và đóng góp vào sản xuất.
Rất nhiều công nhân đang mắc kẹt trong các khu nhà trọ do chính sách chung là ai ở đâu ở yên đó nên họ không thể về quê nhưng cũng không có việc làm, thu nhập.
Theo thống kê chưa chính thức, có tới 70% doanh nghiệp tại Bình Dương phải tạm ngưng sản xuất, một số ít duy trì nhưng phải giảm quy mô lao động.
Sau một thời gian hoạt động, với tình hình giãn cách xã hội kéo dài và số F0 tăng cao, nhiều doanh nghiệp ba tại chỗ cũng buộc phải đóng cửa.
Thống kê tại huyện Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên và thị xã Bến Cát là những vùng dịch đỡ phức tạp hơn, đang dần chuyển hóa thành vùng xanh.
Nhưng trước khi có dịch, có trên 190.000 lao động sản xuất ba tại chỗ.
Thì tới nay chỉ còn chưa tới một nửa số lao động còn được làm việc.
Tại các vùng đỏ với diễn biến dịch phức tạp hơn, việc duy trì sản xuất ở các nhà máy lại càng khó khăn.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bình Dương, mặc dù cũng có hướng dẫn các doanh nghiệp tại vùng xanh chuẩn bị hoạt động trở lại.
Nhưng chỉ thực hiện được khi đảm bảo tiêu chí an toàn.
Đến nay, Việt Nam có 435.265 ca mắc COVID-19, trong đó hơn 50% bệnh nhân đã khỏi.
Trong số các trường hợp đang điều trị có 6.309 ca nặng.
Bộ Y tế cho biết, có 8 trên 62 tỉnh qua 14 ngày chưa ghi nhận ca mắc mới.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 435.265 ca mắc COVID-19, đứng thứ 59 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 164 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 4.427 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 431.072 ca, trong đó có 217.028 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Con Tum.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thử phát trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 209.921, Bình Dương 104.208, Đồng Nai 22.641, Long An 20.933.
Giang 9.217. Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.813, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 219.802 ca.
Theo thống kê sơ bộ.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.309 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.069, thở oxy dòng cao HFNC 1.221, thở máy không xâm lấn 118, thở máy xâm lấn 800.
ECMO 24. Số bệnh nhân tử vong.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 10.749 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4.
So với tỷ lệ tử vong do covid mười chín trên thế giới.
Tình hình xét nghiệm.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 568.545 xét nghiệm cho 668.793 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 12.715.682 mẫu cho 32.116.373 lượt người.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Ngay khi có tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị và các bạn.